Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp ông Dinesh Kumar Saraf, Chủ tịch Giám đốc điều hành công ty dầu khí Ấn Độ ONGC Videsh.
Tại buổi tiếp, đại diện của công ty ONGC Videsh mong muốn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ủng hộ các dự án khai thác dầu khí tại Việt Nam.
Cùng với đó là tăng cường hơn nữa việc hợp tác với Tổng công ty Dầu khí Việt Nam.